Tổ chức Hợp tác Hồi giáo OIC đã phản đối kế hoạch hòa bình Trung Đông do Tổng thống Mỹ Donald Trump đề xuất.
Đồng thời kêu gọi 57 nước thành viên không hỗ trợ thực thi văn kiện này.
Theo tuyên bố, OIC phản đối kế hoạch của Mỹ và Israel bởi điều này không đáp ứng những nguyện vọng tối thiểu.
Và các quyền lợi hợp pháp của người dân Palestine cũng như đi ngược lại tiến trình hòa bình.
OIC kêu gọi tất cả các nước thành viên không ủng hộ kế hoạch trên hoặc hợp tác với những nỗ lực của chính quyền Mỹ.
Nhằm thực thi kế hoạch bằng mọi hình thức.
OIC, cơ quan đại diện cho hơn 1,5 tỷ người Hồi giáo trên thế giới, đã tái khẳng định sự ủng hộ Đông Jerusalem.
Là thủ đô của nhà nước Palestine trong tương lai.
OIC nhấn mạnh hòa bình sẽ chỉ đạt được khi Israel chấm dứt việc chiếm đóng. للتوصل إلى حل عادل وشامل للقضية الفلسطينية.
Cũng như rút quân khỏi lãnh thổ của nhà nước Palestine.